Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội đã có buổi làm việc với Sở Thông tin và Truyền thông.
Cùng các cơ quan báo chí thành phố Hà Nội.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Vương Đình Huệ yêu cầu Sở Thông tin và Truyền thông cần chú trọng tham mưu.
Triển khai hiệu quả quy hoạch phát triển hạ tầng bưu chính viễn thông và công nghệ thông tin.
Đẩy mạnh xây dựng chính phủ điện tử, đưa công nghệ thông tin vào mọi lĩnh vực của đời sống xã hội.
Bên cạnh đó, bám sát và triển khai tốt các chỉ thị của Trung ương về bảo đảm an toàn, an ninh thông tin mạng.
Bí thư Thành ủy Hà Nội cũng yêu cầu Sở Thông tin và Truyền thông và các cơ quan báo chí của Hà Nội.
Cần tăng cường thông tin về các nhiệm vụ chính trị của thành phố, nhất là trong giai đoạn đang tổ chức đại hội đảng các cấp.
Tiến tới Đại hội Đảng bộ thành phố lần thứ 17 và Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13.
Đặc biệt chú trọng thông tin về tình hình thực hiện phát triển nhiệm vụ kinh tế xã hội và công tác phòng chống dịch COVID-19.